Trồng lúa. Những năm gần đây, thời tiết thay đổi, khí hậu thất thường.
Hiện tượng hạn hán kéo dài diễn ra phức tạp, nên việc trồng lúa sẽ không đem lại hiệu quả cho người dân.
Nhận thấy bắp biến đổi gen có nhiều tính chất phù hợp với đặc điểm và điều kiện đất đai, khí hậu địa phương.
Nên chính quyền xã An Khương đã khuyến khích người dân trồng giống cây mới này.
Gia đình ông Liễu Hơn ở ấp 3 Sang Khương, huyện Hớn Quản có 1,3 hecta đất trồng lúa.
Mặc dù Sáng Khương.
Có hệ thống thủy lợi, cung cấp đủ nguồn nước tưới tiêu, nhưng sản lượng lúa của gia đình ông thu về không được nhiều.
Với hai vụ một năm, mỗi vụ gia đình ông chỉ thu về được từ 3 tấn lúa khô một hecta.
Được sự tư vấn của trạm bảo vệ thực vật huyện Hớn Quản.
Năm nay, ông đã mạnh dạn chuyển đổi từ lúa sang trồng giấm bắp biến đổi gen CP501S.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn CP Việt Nam cung cấp.
Sau 3 tháng trồng, kết quả cho thấy.
Năng suất bắp rất tốt, ước năng suất đạt từ 10 tấn đến 12 tấn một hecta. Làm lúa mình thấy cũng được mà không được ăn. Khi một ba cái ốc vàng, hai mình làm là khi bệnh này kia thì chú tính ra là thôi mình.
Giống mình tỉa bắp nữa đi. Đó, cho bắp vàng này mình làm thêm cũng được, năng suất cũng cao. Mà mình chăm sóc này kia rất là dễ lắm. Còn hai á, mình thuốc thì các chú bên công ty cho á, mình xịt có một lần thôi à. Mình thấy là cũng chết hết luôn. Tôi cũng sợ là ủa mình xịt mình sợ nó không có chết. Mà này kia cũng đỡ, mà cũng năng suất hơn, mà trái cũng to lắm. Với năng suất đạt khoảng 12 tấn một hecta và mỗi kg có giá 5.000 đồng.
thì người dân vẫn có lời từ 25 đến 30 triệu đồng hecta.
Giờ đây, bắp biến đổi gen trở thành cây trồng mới cho năng suất và lợi nhuận cao.
Trở thành lựa chọn của người dân nơi đây.
Đặc biệt là các hộ dân người đồng bào dân tộc thiểu số đang còn thiếu kinh nghiệm và nguồn vốn trong sản xuất nông nghiệp hiện đại.
Tính từ thời điểm năm 1999 về trước.
Thì trên 8.000 hộ gia đình đồng bào dân tộc thiểu số đói nghèo so với tổng số đồng bào dân tộc thiểu số.
Và đến đầu những năm.
Thì không còn hộ đói nữa.
Và còn khoảng trên 8.000 hộ dân tộc là nghèo.
Như vậy trong cái quá trình cái thực hiện cái chính sách dân tộc.
Như vậy là thể hiện rõ là qua các năm đến đầu những năm 2000.
Thì còn trên 3.000 hộ là đồng bào dân tộc nghèo so với tổng số dân tộc thiểu số.
Và cuối những năm 2016 thì khoảng trên 6.000.
Đây là theo cái diện nghèo đa chiều theo cái tiêu chuẩn mới.
Thì những cái vấn đề mà cái sự tiến bộ và cái thay đổi rõ rệt như vậy là thể hiện cái sự quan tâm của Tỉnh ủy.
của cái đồng dân người ban dân và các cơ quan ban ngành của tỉnh đều tập trung nhập cuộc và lo cho chính sách dân tộc tiểu số
Ban ngành của tỉnh đều tập trung nhập cuộc và lo.

Đặc biệt là hệ thống chính trị ở các cấp.
Song song với việc khuyến khích, hỗ trợ bà con người đồng bào dân tộc thiểu số xây dựng các mô hình kinh tế, cải thiện thu nhập, xóa đói giảm nghèo.
Thì việc hỗ trợ hộ nghèo, hộ có hoàn cảnh khó khăn về nhà ở, đầu tư cơ sở hạ tầng, thôn, bản.
Luôn được Đảng bộ và chính quyền các cấp ở tỉnh Bình Phước chú trọng thực hiện, tạo điều kiện giúp nhân dân từng bước ổn định cuộc sống, phát triển sản xuất.
Trong cộng đồng 40 thành phần dân tộc thiểu số anh em đang sinh sống trên địa bàn tỉnh Bình Phước.
Dân tộc Chăm chỉ có khoảng 80 hộ với 350 người, sống tập trung ở hai địa phương là xã Phú Riềng, huyện Phước Long và xã Thuận Phú, huyện Đồng Phú.
Từ cuộc sống quanh năm khó khăn, nghèo khổ.
Đến nay, 80% số hộ đã có xe gắn máy, 65% số hộ có TV, radio, 60% số hộ đã có điện sử dụng, 30% số hộ có thu nhập bình quân đầu người trên 10 triệu đồng mỗi năm.
Trên lĩnh vực nông nghiệp, từ chỗ làm thuê, cuốc mướn, đến nay, người Chăm ở Bình Phước đã có hàng chục hecta đất canh tác, chăn nuôi hàng ngàn con gia súc, gia cầm các loại.
Từ năm 2008, 2009 bà con rất là khó khăn.
Quan tâm giúp đỡ của Đảng, Nhà nước, thường xuyên thăm hỏi, tặng quà, cấp gạo, cấp hạt, được sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, phía tỉnh, huyện lo đường điện cho bà con sinh hoạt, ánh sáng, rồi lo được cây cầu cho các em đến trường.
Năm nay, huyện Bù Đăng được phân bổ gần 6 tỷ đồng để xây dựng 100 căn nhà đại đoàn kết cho hộ nghèo.
Từ nguồn kinh phí huy động được qua chương trình Nghĩa tình Sông Bé.
Trong đó, 95 căn được đầu tư xây dựng, trị giá 60 triệu đồng một căn và 5 căn với 50 triệu đồng một căn.
Khó khăn nhất đối với địa phương đó là 60% số hộ nghèo được chọn làm nhà đại đoàn kết năm nay đều không có đất để làm nhà.
Do đó, để tháo gỡ khó khăn này, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam huyện đã chủ động phối hợp với Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
và chính quyền các xã cùng vào cuộc với tinh thần trách nhiệm cao nhất.
Bằng những giải pháp linh động, sáng tạo, đầy trách nhiệm với các hộ nghèo, nên việc khởi công xây dựng những căn nhà đại đoàn kết đã sớm được triển khai.
Tuy đã cưới nhau gần 15 năm nay và đã có ba người con, nhưng do không có đất ở nên vợ chồng anh Hùng vẫn phải ở nhờ nhà bố mẹ.
Thu nhập lệ thuộc vào nghề làm công, làm thuê, cuốc mướn bấp bênh, lo cho cái ăn hàng ngày đã khó, làm một căn nhà để ở lại càng khó khăn hơn.
Những tưởng cuộc sống không biết sẽ đi về đâu. Nhưng rồi mới đây, sau khi được ưu tiên chọn để làm nhà đại đoàn kết.
Thông qua công tác tuyên truyền vận động, thuyết phục của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam huyện.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam xã Bình Minh và các cấp chính quyền tại địa phương, vợ chồng anh Hùng đã được bố mẹ cho một mảnh đất rộng 50 m2.
Ao ước có một mái ấm để che mưa, che nắng.
bấy lâu nay của vợ chồng anh Hùng, chị Thị Út đã trở thành hiện thực.
Em không có rẫy, không có gì, không có đất, không có nhà.
Lúc đó cái che cây lỗ ô này, cái tâm tồn nhỏ nhỏ em đi làm thuê cho cái ông kia.
Cái tấm tôn cũ á, ông cho em lắp lên trên.
Mưa thì nó dột xuống, cả nhà không ngủ được.
Còn nhà bếp thì đun ở ngoài thì mưa thì không nấu cơm, không nấu canh được.
Dột hết nước hết lung tung à, hết mưa rồi chùm lại lửa mới nấu cơm được, khổ lắm.
Còn bây giờ thì nếu mà nhà cửa các anh đã cho phụ giúp như vậy rồi thì cố mình đi làm thuê, mình gom tiền để mình lo cho con cái học hành.
Còn đây là căn nhà đại đoàn kết được xây tặng cho vợ chồng anh Điểu Gơn.
ngụ ở thôn 2 xã Bình Minh.
Từ nay, cả gia đình với 6 nhân khẩu của anh Gên sẽ không còn lo cảnh nhà dột, cột siêu, ăn nhờ ở đậu như trước đây.
Mà thay vào đó, gia đình anh có điều kiện hơn để vươn lên trong cuộc sống.
Phía trước nhà thì có nhà tôn nhờ nhà người ta đỡ, giờ tháo ra tràn ta rồi.
Giờ tin là cho nhà rồi, giờ nhà mình tháo đi.
Giờ nhà cho nhà mới ở nhà này.
Cuối năm 2013, Hội đồng Nhân dân tỉnh Bình Phước đề ra nghị quyết thực hiện đề án đẩy mạnh giảm nghèo bền vững cho đồng bào dân tộc thiểu số tỉnh Bình Phước giai đoạn 2014-2015 và định hướng đến năm
Sau 4 năm triển khai thực hiện đề án, bình quân mỗi năm địa phương này giảm gần 2,5.

Cũng trong 4 năm qua, từ nguồn ngân sách của tỉnh và nguồn quỹ.
Nghĩa tình sông Bé, địa phương này đã xây dựng và bàn giao hơn 400 căn nhà tình nghĩa, nhà đại đoàn kết cho hộ đồng bào dân tộc thiểu số có hoàn cảnh khó khăn về nhà ở, hộ được thụ hưởng chính sách định canh định cư.
Cùng với đó, địa phương này cũng đã đầu tư kinh phí xây dựng gần 300 nhà sinh hoạt văn hóa cộng đồng ở các ấp, trị giá 100 triệu đồng mỗi căn, tạo điều kiện cho bà con sinh hoạt văn hóa.